Bằng thủ đoạn sử dụng các loại giấy tờ giả để đi thuê xe ô tô, sau đó mang đi cầm cắm và bán tài sản.
Các đối tượng đã thu lợi bất chính hơn 3 tỷ đồng.
Bốn đối tượng trong đường dây phạm tội này vừa bị cơ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đấu tranh triệt xóa.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã làm rõ từ cuối tháng 4 năm 2000.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Bá Duy, Hoàng Danh Quang, Đinh Trọng Công cùng chú huyện Yên Thành, Nghệ An.
Và Đoàn Anh Đức, chú tại huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã bàn bạc thống nhất đi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng cách lên mạng tìm mua các loại giấy tờ tùy thân giả để thuê xe ô tô tự lái.
Các đối tượng đóng giả làm giám đốc các doanh nghiệp xây dựng, sử dụng các loại giấy tờ giả gồm chứng minh nhân dân.
Giấy phép lái xe rồi mang đến các cơ sở kinh doanh xe ô tô tự lái trên địa bàn thành phố Vinh, huyện Quỳnh Lưu để làm hợp đồng thuê xe.
Sau khi thuê được xe, các đối tượng tiếp tục mua và sử dụng giấy tờ giả như đăng ký xe ô tô, giấy chứng nhận kiểm định.
Tất cả đều mang tên các đối tượng để đi cầm cắm. Mỗi xe các đối tượng bán cầm cố từ 200 triệu đồng đến 600 triệu đồng.
Tổng số tiền chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng. Cơ quan công an đã thu hồi được 6 xe ô tô được các đối tượng bán tại các tỉnh Nghệ An, Lạng Sơn và Hải Dương.
Một ổ nhóm tội phạm tàng trữ nhiều vũ.
Khí quân dụng và ma túy vừa bị công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội phát hiện triệt xóa.
Tiến hành kiểm tra ô tô hiệu Mazda dừng đỗ trên đường Trần Hữu Tước.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cùng công an phường Nam Đồng đã phát hiện và thu giữ trong xe một khẩu súng ngắn và 8 viên đạn.
Vào cuộc điều tra, công an quận Đống Đa đã làm rõ ba đối tượng có liên quan, gồm Nguyễn Tiến Dũng, sinh năm 1978, trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai.
Có 5 tiền án, 1 tiền.
Đào Việt Ly sinh năm 1986, trú tại phường Nam Đồng, quận Đống Đa.
Và Nguyễn Mạnh Dũng sinh năm 1982, trú tại phường Xuân La, quận Tây Hồ, có hai tiền sự.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 6 súng quân dụng, một súng kíp, một súng hơi tự chế có tính năng tác dụng như súng săn.
Bảy viên đạn, một mô hình lựu đạn, một cây cung, 6 mũi tên cùng gần 3 gam ketamin và methamphetamine.
Hiện công an quận Đống Đa đã tạm giữ hình sự.
Ba đối tượng trên để điều tra về các hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đồng thời xác minh làm rõ nguồn gốc vũ khí quân dụng và ma túy để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối tượng Dũng đã khai nhận là cái số vũ khí trên thì là do đối tượng mua ở trên mạng và sưu tầm trong khoảng thời gian khác nhau.
Chứ không phải mua cùng một lúc.
Và ngoài súng đấy thì còn có đạn quân dụng nữa.
Thì hầu như là súng khẩu nào cũng có đạn. Thì đối tượng khai nhận là số vũ khí quân dụng đấy là đối tượng mua với mục đích là phòng thân với cả sưu tầm.
Đây là thành tích thể hiện sự vận dụng sáng tạo có hiệu quả kế hoạch của Bộ Công an về đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, chuyển trạng thái từ vận động thu hồi sang trạng thái đấu tranh trấn áp mạnh mẽ.
Với các ổ nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm có tàng trữ vũ khí quân dụng.
Một trong những cái mà chúng tôi đặt ra cái phương châm thì phải tổ chức lồng ghép cái công tác đấu tranh trấn áp tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đối với các chuyên đề phòng chống tội phạm hình sự như là tội phạm giết người.
Tội phạm cố ý gây thương tích và tội phạm có tổ chức, tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Cái tổ chức lồng ghép này thì hiện nay Cục Cảnh sát Hình sự vẫn đang chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc.
Tiếp tục đấu tranh trấn áp với các loại tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ này.
Và lồng ghép với các chương trình, các chuyên đề phòng chống tội phạm theo chuyên đề của lực lượng cảnh sát hình sự.
Kết quả điều tra khám phá vụ án cho thấy hiệu quả công tác tuần tra nắm chắc địa bàn của lực lượng công an cơ sở.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ kép của lực lượng công an, vừa tham gia phòng chống dịch bệnh, vừa bảo đảm giữ vững ổn định trật tự an toàn xã hội.
Tiến hành kiểm tra quán karaoke Hương Lan ở thôn Yên Phú, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ do Lê Xuân Đông.
Sinh năm 1969 ở thôn Tử Cầu, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ làm chủ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với Công an xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ.
Đã phát hiện bắt giữ hơn 40 đối tượng tụ tập hát karaoke trong mùa dịch.
Tại thời điểm này, lực lượng công an đã phát hiện 41 đối tượng.
Gồm 21 nam và 20 nữ đang tổ chức hát có mặt tại quán karaoke trên.
Riêng tại phòng 2B tầng 2 có 8 đối tượng đang hát có dấu hiệu sử dụng ma túy.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ một gói tinh thể màu trắng và hai mảnh viên nén màu xanh nghi là ma túy.
Qua giám định xác định vật chứng trên là ma túy.
Test nhanh có 17 trên 41 đối tượng có kết quả dương tính với ma túy.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Hưng Yên đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thêm một vụ việc chống người thi hành công vụ vừa xảy ra tại Hậu Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Mai Văn Thành về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 17 h 40 phút ngày 12 tháng 9, Mai Văn Thành đến chốt kiểm dịch bệnh COVID-19 tại ấp Tân Lợi, thị trấn 1 Ngàn, huyện Châu Thành A.
Giáp danh với xã Tân Bình, huyện Phụng Hiệp để xin cho người quen đi từ thị trấn 1000 qua chốt sang xã Tân Bình.
Thế nhưng lực lượng trực chốt đã không đồng ý với lý do là ra khỏi vùng xanh không cần thiết.
Lúc này thì Thành liền xông vào trong chốt dùng tay đánh vào mặt một công an viên bị thương.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Bản tin 113 online tiếp tục với các thông tin an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an tỉnh Lai Châu vừa bắt quả tang đối tượng là Sùng A Cừ sinh năm 1999.
Ở bản Sima 2, xã Trung Trải, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 14 h 40 phút ngày 11 tháng 9, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an huyện Mường Tè làm nhiệm vụ tại km 271 quốc lộ 4H.
Thuộc địa phận bản Nậm Xả, xã Buông Tở, huyện Mường Tè, phát hiện một đối tượng có biểu hiện nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác thu giữ tại hiện trường 8 bánh heroin. Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an thu giữ thêm 2 bánh heroin.
Được đối tượng cất giấu trên rừng và tại cơ quan điều tra, Cừ khai nhận đã mang số heroin trên từ huyện Mường Nhé.
Tỉnh Điện Biên sang huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu để bán cho một người đàn ông với số tiền là 120 triệu đồng một bánh.
Sau khi bán được số heroin trên, Cừ sẽ nhận được 100 triệu đồng tiền công và hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, xã Hòa Tiến, huyện Crong Park vừa xôn xao trước vụ án là chồng đánh vợ tử vong vì ghen tuông.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt tạm giam Lê Duy Linh là hung thủ gây ra vụ án.
Đáng chú ý, Linh đã có 4 tiền án, vừa cai nghiện trở về nhà.
Lê Duy Linh trú tại xã Hòa Tiến, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk mới đi cai nghiện về nhà được 3 ngày thì cho đến đêm ngày 28 tháng 8.
Khi thấy vợ đang nhắn tin với người khác, Linh đã ghen tuông nên dùng tay chân đánh liên tục vào đầu, khiến vợ ngã xuống đất bất tỉnh.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu, thế nhưng do chấn thương quá nặng cho nên đến ngày 5 tháng 9 vợ Linh đã tử vong.
Bản thân Linh sau khi đưa vợ đi cấp cứu đã đến công an xã Hòa Tiến để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an huyện Crong Park đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng này theo đúng quy định của pháp luật.
Gần đây, Cục Thuế Bắc Ninh đã nhận được phản ánh của một số doanh nghiệp, các hộ kinh doanh trên địa bàn về việc là một số đối tượng đã lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Mạo danh hoặc là giả danh là công chức cục thuế của tỉnh để thực hiện hành vi lừa đảo.
Thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng đó là thông báo về việc cơ quan thuế chuẩn bị tổ chức hội nghị tập huấn và thực hiện các chỉ thị hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Hộ cá nhân bị ảnh hưởng do dịch COVID-19, nhưng phải mua tài liệu và thanh toán chuyển khoản trước từ 1.500.000 đồng cho đến 2 triệu đồng.

Chị nhận được 3 cuộc điện thoại của người lạ trao đổi về việc nhận hỗ trợ do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19. Chị bảo là hồ sơ với cả địa chỉ thì chị sẽ gửi qua bưu điện. Thì đến.

chỉ nhận được ba cuộc điện thoại của người lạ trao đổi về việc nhận hỗ trợ do ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín